Ngày 31 tháng 5, Tỉnh ủy Yên Bái đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Dự buổi làm việc có đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sau 10 năm triển khai cuộc vận động 2009-2018, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái đã tổ chức 16 lớp tập huấn.
Và các hội nghị lồng ghép tuyên truyền về cuộc vận động.
Cùng với đó, các ngành, cơ quan, đơn vị thực hiện ưu tiên dùng hàng Việt.
Trong mua sắm công từ nguồn ngân sách nhà nước đạt trên 85%.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hầu A Lềnh đề nghị tỉnh Yên Bái tiếp tục triển khai.
Thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương, tiếp tục đổi mới công nghệ.
Nâng cao chất lượng sản phẩm và nhân lực, đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền tới người dân.
Để mỗi người dân hiểu được mục đích, ý nghĩa, trách nhiệm của cuộc vận động.
Yên Bái cần có cơ chế chính sách hỗ trợ, thu hút các doanh nghiệp tới đầu tư.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh Yên Bái.